Từ nhiều năm nay, tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt và ô nhiễm môi trường luôn là những vấn đề nhức nhối đối với hàng trăm hộ dân.
Sống tại ấp Bến Đá và ấp Hòn Sóc, xã Thổ Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Mặc dù người dân đã nhiều lần kêu cứu, nhưng chính quyền và các ngành chức năng vẫn chưa có biện pháp khắc phục tình hình, khiến người dân bức xúc.
Người dân cho biết nguồn nước kênh bị ô nhiễm phần lớn là do rác thải và nước thải sinh hoạt từ các nhà dân xả trực tiếp xuống dòng kênh.
Những ngày nắng gắt, mặt nước nổi ván, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, ai đi qua cũng phải nín thở.
Môi trường ô nhiễm là điều kiện thuận lợi để chuột, gián, ruồi muỗi trú ngụ, nguy cơ phát sinh các loại dịch bệnh truyền nhiễm là rất cao. Ở đây không có xe thu gom rác thải cho nên người dân cứ quen thói là chở rác đem lại cái sông này dục cho xe cho rác nó trôi.
Mặc dù kênh Hòn Sóc bị ô nhiễm, nhưng do khu vực này chưa có nước máy, trong khi nước từ giếng khoan bị phèn nên người dân vẫn tận dụng nước kênh để rửa chén, giặt giũ hoặc tắm gội.
Và đến nay, khi nước không thể dùng được nữa, người dân buộc lòng phải đổi nước với giá 100.000 đồng một khối.
Nước suối sông mình múc lên đây lắng lại mà xài, giặt đồ, rửa chén, xài cũng sử dụng hàng ngày cũng đỡ được, xài tốn nước uống thôi.
Còn bây giờ là nó dòng sông như vậy là không thể nào xài được nữa.
Thì chỉ đổi nước một ngày, một khối nước vậy là 100 ngàn. Một ngày xài như vậy là nếu hà tiện thì cũng cỡ 800 lít, 700-800 lít trong một khối.
Thì một tháng khoảng tốn khoảng gần 2 triệu.
Cầu Hòn Sóc nằm gần chợ, gần khu dân cư đông đúc nên rất khó kiểm soát lượng rác thải ra môi trường.
Cùng đó, dưới kênh cát và đá bụi theo dòng nước từ trên núi chảy xuống đã làm tắc nghẽn dòng chảy.
Nước ứ đọng, ô nhiễm không chỉ ảnh hưởng đến cuộc sống thường nhật của người dân.
Mà còn gây khó cho hoạt động sản xuất nông nghiệp của bà con.
Người dân sống ven sông kênh Hòn Sóc mong muốn chính quyền và cơ quan chức năng sớm có biện pháp giải quyết triệt để vấn đề ô nhiễm.
Để người dân nơi đây được sống trong môi trường an toàn, tránh được những hiểm họa ảnh hưởng đến sức khỏe.